Từ ngày 1 tháng 8, Vietnam Airlines thay đổi chính sách hành lý hệ kiện thay cho chính sách hành lý hệ cân trên các chuyến bay nội địa và quốc tế.
Hành lý thì sẽ được cân đo và gắn thẻ để nhân viên khu vực cửa ra máy bay kiểm soát.
Hành khách hạng phổ thông được mang một kiện hành lý xách tay có trọng lượng tối đa là 10 kg và túi phụ kiện 2 kg như là túi đựng máy tính.
Tức là tổng cộng là 12 kg thay vì 7 kg như trước đây.
Với hành lý ký gửi thì hành khách phổ thông được mang một kiện là 23 kg trên đường bay nội địa Việt Nam, Đông Bắc Á, châu Âu, Australia thay vì kiện 20 cân như trước đây.
Đặc biệt là chính sách mới áp dụng tính cước phát sinh theo kiện chứ không áp dụng theo số cân như là trước đây.
Cụ thể là Vietnam Airlines sẽ tính cước phát sinh cho hành lý gửi trong nội địa là 600.000 đồng mỗi kiện.
Với đường bay quốc tế thì giá cước mỗi kiện sẽ phát sinh là từ 60 đến 230 đô la Mỹ cho từng đường bay Đông Nam Á hay là châu Âu.